Xin kính chào quý vị và các bạn.
Cho đêm nay và ngày mai, thời tiết tại Bắc Bộ vẫn phổ biến có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù với nền nhiệt độ ngày đêm tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ là từ 16 đến 24 độ.
Còn khu vực phía Tây Bắc Bộ nhiệt độ cao hơn khoảng từ 3 cho đến 4 độ.
Ở mức là 17 hai mươi 8 độ, trời rét về đêm và sáng.
Tuy nhiên từ đêm mai, khi không khí lạnh từ phía Bắc được tăng cường xuống nước ta.
Thì tại khu vực này sẽ có mưa rông tăng lên ở diện giải rác.
Cùng với đó nền nhiệt độ giảm mạnh, trời rét, có nơi rét đậm rét hại.
Lui xuống Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế có mưa nhỏ vài nơi.
Sáng sớm có sương mù với nhiệt độ ngày đêm là từ 19 đến 28 độ, phía Bắc trở lạnh vào lúc sáng sớm.
Còn tại các tỉnh Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận phổ biến không mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 20 đến 32 độ.
Nơi có thời tiết ổn định nhất trên phạm vi cả nước vẫn là tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tại đây thì vẫn duy trì kiểu thời tiết là tạnh giáo, ngày nắng nhiều nên nhiệt độ có xu hướng tăng hơn.
Ở Tây Nguyên, ban ngày nhiệt độ tăng lên ngưỡng là 29 ba mươi hai độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Riêng khu vực miền Đông của Nam Bộ thì có nắng nóng với mức nhiệt trên 35 độ.
Đến với thời tiết trên biển, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa, thịnh hành gió đông nam đến đông cấp 4, cấp 5.
Tầm nhìn xa trên 10 km, không mưa, nhiệt độ từ 23 đến 29 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội, nhiều mây, đêm và sáng có mưa phùn và sương mù rải rác, trời rét.
Gió đông đến đông bắc với nhiệt độ từ 20 đến 25 độ.